Với thời gian làm việc cả tăng ca là 12 giờ một ngày, công nhân ở nhiều khu công nghiệp hầu như không có thời gian để tham gia sinh hoạt cộng đồng, tiếp cận thông tin xã hội.
Điều kiện sống khó khăn, nhận thức hạn chế, họ cũng chính là nhóm có nguy cơ cao dễ bị lây nhiễm các bệnh xã hội như HIVS.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại thành phố Bắc Ninh, nơi có tỷ lệ nhiễm HIV cao nhất trong tỉnh.
Đây là khu nhà trọ giá rẻ dành cho công nhân lao động tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Với mức thu nhập cứng trung bình hơn 3 triệu đồng một tháng, tằn tiện gửi về quê nên báo đài, TV là những thứ rất xa xỉ với họ.
Anh Khánh không được tiếp cận thông tin, không biết cách phòng tránh các bệnh xã hội như HIVS.
Nói chung là cái này thì em học nó ở nhà em học nó ít, em chả rõ, chả biết gì mấy.
Em nghỉ học sớm em cũng không rõ lắm.
Em chỉ biết là do cái tình dục thế đấy.
Ở đây nó cái.
Cái điều kiện TV với đài báo với cả mạng bọn em cũng không có.
Em cũng không chưa nắm bắt được nhiều, em cũng không rõ lắm.
Khu nhà trọ công nhân ở gần trạm y tế xã được cán bộ y tế tuyên truyền cách phòng tránh lây nhiễm HIV/AIDS.
Nhưng công nhân cũng không có thời gian tiếp cận và tìm hiểu đầy đủ thông tin.
Ở đây thì bọn em cũng ở gần trạm xá nên các bác ở bên đấy cũng phát cho tờ rơi với cả tài liệu.
Nhưng mà bọn em không có thời gian để xem. Quan tâm thì em cũng có.
Vì đấy là tệ nạn, là bệnh của xã hội chị.
Nhưng mà em cũng không tìm hiểu được nhiều.
Phòng trọ này chỉ rộng 14 m2 mà có tới 4 đến 5 công nhân cả nam và nữ cùng chung sống.
Đối với quan niệm họ là họ cho rằng họ khỏe mạnh.
Thì trong những khi đối với những người mà không phải vợ chồng.
Thì là bạn tình nhau khi ở các tỉnh đến đây gặp gỡ nhau.
Có thể đã chung sống với nhau tại khu nhà trọ như vợ chồng.
Thì có những quan hệ tình dục thì họ cho rằng là họ khỏe mạnh.
Tình họ khỏe mạnh thì không có bị nhiễm HIV.
Nên chúng tôi cũng có nói họ là cũng không thể loại trừ được những khả năng đấy.
Từ khi địa phương phát triển các khu công nghiệp.
Tạo việc làm cho người lao động, chỉ tính riêng ở phường Vân Dương.
Số công nhân ở các tỉnh thành dồn về sống trong các khu nhà trọ.
Đã xấp xỉ bằng số dân trên địa bàn phường là gần 6.000 người.
Dân cư di biến động, cán bộ y tế vẫn chưa kiểm soát được tình hình nhiễm HIV.
Trong nhóm công nhân lao động.
tình hình nhiễm hiv trong nhóm công nhân lao động
Số công nhân này họ di biến động liên tục.
Thì tư vấn hiện nay là chúng tôi cũng chưa nắm được trường hợp nào cụ thể mà dương tính với HIV.
Họ cũng trong cái quá trình mà chúng tôi tiếp xúc, tiếp cận.
Họ cũng chưa chia sẻ cho chúng tôi biết trong vấn đề đấy.
Thế chúng tôi chỉ mới làm được những bước là tư vấn về cách phòng tránh.
Rồi thì giới thiệu đi đến những cái cơ sở xét nghiệm để làm xét nghiệm HIV.
Với số lượng 6.000 công nhân trên một phường.
Nếu không có sự kết hợp của công đoàn các doanh nghiệp.
Trung tâm y tế ở địa phương trong công tác phòng chống ma túy và hivs.
Thì những người như anh Khánh, chị Dậu sẽ khó tiếp nhận được những thông tin cần thiết.
Phải tự bảo vệ mình trước nhiều căn bệnh xã hội.
Hiện tại, 100% xã phường tại thành phố Bắc Ninh đều phát hiện có người nhiễm HIV.
10 tháng đầu năm nay đã phát hiện thêm 43 trường hợp nhiễm HIV mới.
Trong đó có đến 36 trường hợp trong độ tuổi lao động.
Thực trạng này đòi hỏi các ngành chức năng của tỉnh Bắc Ninh.
Cần có những giải pháp thiết thực hơn nữa trong việc nâng cao nhận thức của công nhân lao động.
Trong các khu công nghiệp về việc phòng chống HIV/AIDS.